Bản tin 113 online với những tin tức mới nhất về an ninh trật tự chúng tôi vừa cập nhật. Một vụ việc đang gây xôn xao dư luận và có thể nói là lần đầu tiên xảy ra tại Việt Nam, đó là tạo hiện trường giả nhằm trục lợi bảo hiểm. Điều đáng nói trong vụ việc này, người phụ nữ đã thuê một thanh niên chặt chân, chặt tay mình nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm. Phóng viên Thúy Hiền có mặt tại công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội sẽ cung cấp thông tin tới quý vị khán giả ngay sau đây.
Tuy nhiên, bằng hình thức tạo một hiện trường giả của một vụ tai nạn giao thông, các đối tượng đã tự chặt chân tay mình để trục lợi bảo hiểm.
Sau 3 tháng nỗ lực điều tra, chắp nối các sự kiện liên quan, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã làm rõ một vụ bằng cách thuê người chặt chân tay tạo hiện trường giả tai nạn giao thông để nhận tiền bảo hiểm.
Đại tá Nguyễn Thanh Tùng, trưởng công an quận Bắc Từ Liêm khẳng định ở nước ngoài đã có nhiều vụ lợi dụng mua bảo hiểm giá trị lớn để trục lợi, nhưng đây là lần đầu tiên xảy ra tại Việt Nam.
Nếu chót lọt, người phụ nữ có thể được thanh toán số tiền bảo hiểm lên tới 3,5 tỷ đồng.
Và diễn biến vụ việc thì bắt đầu vào khoảng đầu tháng 5 vừa qua thì Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo từ một người thanh niên về vụ xảy ra tai nạn giao thông đường sắt tại khu Hà Đông, Phú Diễn thuộc tuyến đường Bắc Hồng Văn Điển.
Nạn nhân bị đứt rời một bàn tay và bàn chân. Sau khi tiếp nhận tin báo thì Công an quận Bắc Từ Liêm đã triển khai lực lượng đến hiện trường và xác định người phụ nữ này nằm dọc đường ray bên trái đường sắt và bị cụt 1/3 bàn tay trái, 1/3 bàn chân trái.
Tuy nhiên trong quá trình điều tra.
Thì lực lượng công an đã phát hiện những dấu hiệu không bình thường trong vụ việc này.
Đó là người phụ nữ có lời khai không thống nhất như lúc bắt đầu xảy ra tai nạn.
Ngoài ra thì nghi vấn nữa là người phụ nữ này liên tục đề nghị cơ quan công an xác nhận chị bị tai nạn giao thông đường sắt và xác định tỷ lệ thương tật để được thanh toán số tiền bảo hiểm của 3 gói bảo hiểm mà chị mua trước đó của hai công ty bảo hiểm khác nhau.
Điểm thứ hai là khi cơ quan điều tra công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với các cơ quan liên quan khám nghiệm hiện trường.
Rà soát nhân chứng và khám nghiệm đầu máy cùng các toa tàu chạy qua tuyến đường sắt về ga Phú Diễn, không phát hiện dấu vết máu nào bám lại trên các bánh xe, đầu máy, gầm máy và các toa xe.
Cũng trong quá trình làm việc thì lực lượng công an xác định từ tháng 3, người phụ nữ này đã liên tiếp mua nhiều gói bảo hiểm nhân thọ với số tiền lớn.
Nếu xảy ra tai nạn, chị ta sẽ được đền bù khoảng 4 tỷ đồng. Hơn nữa, người thanh niên nhân chứng của vụ việc sau khi để lại nhân thân và số điện thoại thì cũng biến mất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định người phụ nữ này và người thanh niên kia có quen biết và chính người thanh niên đã chặt chân tay của người phụ nữ để có thể được thanh toán quyền lợi bảo hiểm theo đúng hợp đồng.
Và vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục làm rõ hơn với điều tra viên trực tiếp tham gia vào vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Một thông tin đáng chú ý khác, với hành vi mua bán ma túy với số lượng đặc biệt lớn, hai bị cáo Trần Tuấn An 29 tuổi, ngụ Cà Mau và Lê Nguyễn Hoàng Anh 30 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng bị Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình.
6 bị cáo bị tuyên án trung thân, 6 bị cáo chịu mức án từ 3 đến 20 năm tù giam.
Phiên tòa xét xử đường dây mua bán ma túy đặc biệt lớn này kết thúc vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 8.
Cùng tội danh này, Cao Trí Trung cùng 5 bị cáo khác bị tuyên án chung thân, 6 bị cáo còn lại trong vụ án lĩnh mức án từ 3 năm tù đến 20 năm tù.
Đây là vụ án mua bán trái phép chất ma túy do Cao Trí Trung, Trần Tuấn An, Lê Nguyễn Hoàng Anh cùng các đồng phạm thực hiện.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 6 năm 2013, các bị cáo đã thực hiện hành vi mua bán ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Trong đó Cao Trí Trung, Trần Tuấn An mua bán tổng cộng 158 bánh heroin, tương đương 54,2 kg, Lê Nguyễn Hoàng Anh mua bán 96 bánh.
tổng cộng ổ nhóm này đã mua bán hai trăm mười ba bánh heroin
Ghen tuông mà Nguyễn Văn Bông, chú xã Phú Mỹ Đông, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã dùng kéo để sát hại người tình.
Nạn nhân may mắn không chết nhưng bị thương tích 49.
Ngày 23 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với đối tượng này về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lâm Thanh Thúy quen biết và chung sống như vợ chồng với Bông do nghi ngờ Thúy có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Chiều ngày 24 tháng 1 năm 2016.
Bông đã dùng kéo đâm và dùng đá đập nhiều nhát vào người Thúy khiến Thúy bất tỉnh rồi dùng kéo tự sát.
Sau đó người dân đưa Bông và Thúy đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Tuy nhiên, thương tích mà Bông gây ra đối với Thúy là 49.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bông 11 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo Bông phải bồi thường cho chị Thúy trên 52 triệu đồng.
Phạm tội cố ý gây thương tích, vừa mới được ra tù cách đây chưa lâu.
Đối tượng Ngô Quyết Nhu ở phường 3 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tiếp tục bị công an thành phố Tuy Hòa bắt tạm giam về hành vi tương tự.
Do có mâu thuẫn qua mạng xã hội nên Lê Công Hiếu đã rủ Ngô Quyết Nhu đi tìm Huỳnh Nhật Huy để hành hung.
Khi cả hai đến tiệm cắt tóc của Huy ở phường 1 thì Nhu cầm mã tấu xông vào tiệm.
Thấy Nhu và Hiếu đến, Huy cũng cầm mã tấu tấn công lại.
Hiếu cầm dùi cui điện xông vào và bị Nguyễn Trung cùng là thợ cắt tóc chặn và dùng ghế đánh lại.
Sau khi chém Huy ngã xuống nền nhà, Nhu tiếp tục chém Trung gây thương tích.
Gây án xong, cả hai lên xe bỏ chạy.
Công an huyện Quảng Sương, Thanh Hóa đã khởi tố vụ án để điều tra.
Làm rõ nhóm côn đồ mang hung khí đến nhà dân truy sát, bắn bị thương một người.
Hủy hoại nhiều tài sản. Vụ việc xảy ra vào ngày 20 tháng 8 vừa qua.
Như ANTV đã đưa tin, khoảng 10 giờ 30 phút ngày 20 tháng 8.
Một nhóm thanh niên khoảng 20 người đi ô tô, xe máy.
Đến nhà anh Trịnh Ngọc Đình, trú tại thôn Yên Khang, xã Quảng Yên, Quảng Sương, Thanh Hóa.
Khi đến, nhóm thanh niên này có mang theo dao, mã tấu và đòi gặp người có tên là Hùng.
Sau đó, một nhóm người trong nhà anh Đình xuất hiện, giữa đôi bên xảy ra cãi vã và có tiếng súng nổ.
Khiến anh Trịnh Ngọc Thành là em trai anh Đỉnh bị bắn trúng chân phải đi bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ việc, một người hàng xóm của gia đình anh Đỉnh còn bị một viên đạn.
Loại đạn ria sượt trúng môi trên. Lực lượng công an sau đó cũng tìm thấy nhiều viên đạn nhỏ vương vãi khắp nơi.
Ngoài người bị thương, nhiều tài sản của gia đình anh Đỉnh cũng bị hư hỏng.
Hiện công an huyện Quảng Sương đã quyết định khởi tố vụ án và đang truy xét các đối tượng.
Khi bắt được các đối tượng sẽ tiến hành khởi tố bị can.
Công an huyện Quảng Sương cũng đang xem xét để khởi tố một số hành vi khác có liên quan.
Tỉnh Long An nổi lên tình trạng trộm cắp tài sản là xe mô tô.
Thủ đoạn của bọn tội phạm là lợi dụng trời tối, các đối tượng chạy trên các tuyến đường.
Phát hiện sơ hở của người dân thì dùng đoàn bẻ khóa trộm cắp xe mô tô.
Sau một thời gian nỗ lực điều tra, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Long An đã khám phá thành công chuyên án.
Làm rõ ổ nhóm trộm cắp, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Một trong số những trường hợp bị mất trộm xe mô tô là ông Nguyễn Văn Bảnh.
Chú xã Thanh Phú Long, huyện Châu Thành.
Vào ban đêm khi đi ngủ, chỉ một chút sơ hở, ông Bảnh không đóng lớp cửa bằng sắt bên trong.
Mà chỉ khóa cửa ngoài.
Đối tượng trộm cắp đã dùng kìm cộng lực cắt đứt ổ khóa, đột nhập vào nhà lấy đi hai chiếc xe mô tô.
Bữa đó tính ngủ trong thì đóng hai cửa.
Bữa tính ngủ sáng đây à, rồi thôi móc cửa ổ trên ổ dưới bóp lại.
Với lại có con tôi nó coi đá banh nữa thôi cho nên không có đóng cửa trong chi.
Còn chị Phan Thị Kim Hồng, chú xã Vĩnh Công, huyện Châu Thành.
Cũng bị mất trộm xe mô tô khi dựng xe gần ruộng thanh long.
Lợi dụng trời tối, đối tượng trộm cắp đã lấy xe tẩu thoát.
Hôm bữa là em đi cắt thanh long 12 giờ khuya, là em để ở trong xe trong sân.
Em đi ra ngoài vườn em cắt, cắt là tới 4 giờ rưỡi sáng em mới vô em cất đồ.
Là em thấy xe em không còn mà đồ đạc em ở dưới gốc cây.
Ngoài hai trường hợp trên, từ giữa tháng 4 năm 2000.
Nhiều người dân trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Liên tục bị mất trộm xe mô tô gây tâm lý lo lắng cho người dân.
Nhằm góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự.
Công an huyện Châu Thành đã xác lập chuyên án đấu tranh với các đối tượng trộm cắp xe mô tô.
Qua điều tra, công an huyện Châu Thành đã bắt 4 đối tượng khi liên quan đến chuyên án.
Là Nguyễn Mạnh Dương, Nguyễn Thanh Anh, Lê Tài Quang và Dương Hoàng Thành.
Khai thác mở rộng vụ án, cơ quan chức năng bắt thêm 4 đối tượng.
Tài Hu Ha Mách, Vương Lai, Huỳnh Văn Hải, Lê Thanh Tuấn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ giữa tháng 4 năm 2016 đến khi bị bắt.
Các đối tượng đã thực hiện 21 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó có 18 vụ trộm 21 xe mô tô trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Tổng tài sản mà các đối tượng này trộm được trên địa bàn tỉnh gần 300 triệu đồng.
Và ba vụ trộm trên địa bàn huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Tám bị can về tội trộm cắp tài sản, trong đó nổi lên hai cái bị can chính.
Bị can là Dương Hoàng Thành là cầm đầu một nhóm đối tượng.
Bị can là Tài Hu Hamad có vai trò là cầm đầu một cái nhóm đối tượng.
Thì hai nhóm đối tượng này đã thực hiện tổng cộng là 18 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó là chủ yếu là xe gắn máy trên địa bàn huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành đã thu hồi được 10 xe mô tô trả lại cho bị hại.
Việc khám phá thành công chuyên án trộm cắp xe mô tô trên của công an huyện Châu Thành.
Đã góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa thu hồi 40 triệu đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Phước Thành Phú.
Tại thành phố Quảng Ngãi về việc lôi kéo người tham gia bán hàng đa cấp phải mua hàng đa cấp không đúng quy định.
Trước đó vào lúc 8 h 30 phút ngày 14 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế tiến hành kiểm tra.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Phước Thành Phú.
Địa chỉ số 8 Trương Định, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Do Nguyễn Ngọc Tuấn làm giám đốc có hành vi lôi kéo người khác tham gia bán hàng đa cấp.
Yêu cầu người tham gia bán hàng đa cấp phải mua một lượng hàng hóa nhất định.
Để được tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp không đúng quy định pháp luật.
Bước đầu phòng cảnh sát kinh tế đã thu hồi 40 triệu đồng trả lại cho nạn nhân.
Bảy đối tượng có hành vi đánh bạc, trong đó có một đối tượng là nữ giới.
Vừa bị công an huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An tạm giữ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Tìn, Nguyễn Thị Hằng, Trần Tiến Dũng, Lê Viết Phượng, Lê Hoài Sơn.
Nguyễn Đức Loan và Đặng Văn Sơn.
Các đối tượng này đã tham gia đánh bạc tại một quán karaoke ở xã Nam Kim, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Hình thức đánh bạc là chơi bài ăn tiền theo thể lệ ba cây.
Công an đã thu giữ tại chiếu bạc 52 triệu đồng, 36 quân bài tú lơ khơ.
Ngoài ra thu trên người các đối tượng hơn 40 triệu đồng, một ô tô, 5 xe máy và 14 điện thoại di động.
Sáng ngày hôm nay, mưa rào chỉ còn xảy ra tại một vài nơi tại khu vực Bắc Bộ.
Dự báo đến trưa chiều trời sẽ có nắng gián đoạn cùng nền nhiệt độ tăng lên.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 35 độ.
Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong 2 ngày sắp tới, khắp khu vực có mây thay đổi.
Khả năng ít mưa, trưa chiều trời nắng và ngưỡng nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên từ 33 đến 35 độ.
Lưu ý đến ngày 27 tháng 8, thời tiết sẽ lại có chuyển biến.
Toàn vùng trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cùng vùng mưa dông lớn hơn.
Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ giảm, thời tiết sẽ dễ chịu hơn.
Mặc dù chịu sự ảnh hưởng của dải mây rông vắt ngang qua.
Tuy nhiên, các quá trình hội tụ không mạnh mẽ và xu hướng sẽ suy yếu dần.
Nên dự báo trong hôm nay và 3 ngày sắp tới, các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh.
Cũng chỉ có mưa rào trong đêm nay.
Bắt đầu từ sáng ngày mai, sau đó mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Từ Quảng Bình xuống đến Huế, mây nhiều và mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Xảy ra bất chợt trong ngày.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ở phía bắc khu vực mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Còn các tỉnh từ Bình Định xuống đến Bình Thuận lại là những cơn mưa rào trong khoảng chiều tối.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn giữ ở mức vừa phải với trưa chiều phổ biến dao động từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày 24 đến ngày 26, mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Trong cơn dông, nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 28 đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 23 độ.
Do chịu sự chi phối của đới gió mùa Tây Nam nên trong hôm nay và 3 ngày sắp tới.
Khu vực Nam Bộ vẫn tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Với thời điểm mưa chính xảy ra trong khoảng chiều tối và tối.
Trong cơn dông cần đề phòng có dông sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh thành ở phía Nam.
Sẽ ít biến động, thời tiết mát mẻ về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng gián đoạn và nền nhiệt độ cũng sẽ tăng lên.
giao động từ 30 đến 33 độ.
Những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ cập nhật trong bản tin 113 online phát sóng lúc 15 giờ.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
xin chào và hẹn gặp lại